Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Anh, Đại sứ quán Australia vừa phối hợp tổ chức hội thảo quốc tế, thúc đẩy hợp tác an ninh biển ở Biển Đông tại Hà Nội.
Hội thảo có sự tham dự của hơn 100 đại biểu là các học giả từ các nước trong và ngoài khu vực trên lĩnh vực an ninh và luật pháp quốc tế trên biển.
Tại hội thảo, các tham luận của đại biểu cho rằng là một quốc gia ven biển, Việt Nam luôn có nhiều hoạt động đóng góp cho hòa bình và ổn định khu vực.
Một trật tự hàng hải dựa trên sự cai trị của luật pháp quốc tế và giải quyết các vấn đề mới nổi bằng các biện pháp hòa bình.
Theo Hiến trương Liên Hợp Quốc, Công ước về luật biển năm 1982.
Các cơ quan thực thi pháp luật của Việt Nam đã chủ động thực hiện chức năng của mình trong tất cả các vùng biển Việt Nam, trong nhiều lĩnh vực.
Bao gồm phòng chống tội phạm hàng hải xuyên quốc gia, giải quyết đánh bắt thủy sản bất hợp pháp, không được kiểm soát và không được báo cáo.
Xử lý các vấn đề môi trường hàng hải, thực hiện tìm kiếm và cứu nạn, tai nạn hàng hải và va chạm.
Các tham luận của đại biểu cũng nhấn mạnh, Biển Đông đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế và an ninh khu vực và toàn cầu.
Đây là một trong những tuyến đường giao thông biển nhộn nhịp nhất trên thế giới.
Hàng triệu người trong khu vực đã trực tiếp hoặc gián tiếp kiếm sống từ các hoạt động đánh bắt thủy hải sản ở Biển Đông.
Trong thập kỷ qua, các vấn đề an ninh phi truyền thống đã làm suy yếu nỗ lực của các bên để duy trì trật tự và an ninh tốt hơn ở khu vực.
Điều này đặt ra những yêu cầu quan trọng đối với hợp tác song phương và đa phương trong lĩnh vực an ninh hàng hải ở Biển Đông.